Tại Hà Nội, Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, trưởng cơ quan thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia khắc phục hậu quả bom mìn và chất độc hóa học sau chiến tranh ở Việt Nam đã tiếp bà Bonnie Glick, Phó Giám đốc toàn cầu Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ.
Trong thời gian qua, Việt Nam và Hoa Kỳ đã tổ chức thành công dự án xử lý môi trường ô nhiễm dioxin tại khu vực sân bay Đà Nẵng.
Bốn hectare diện tích đất sạch sau xử lý được bàn giao để phục vụ mở rộng sân bay, phát triển kinh tế xã hội của Đà Nẵng.
Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh đề nghị Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ tiếp tục phối hợp với các cơ quan đơn vị chức năng của Việt Nam triển khai có hiệu quả các dự án khắc phục hậu quả sau chiến tranh.
Trước mắt, xác định và lựa chọn công nghệ cụ thể xử lý đất nhiễm dioxin tại khu vực sân bay Biên Hòa để thẩm định, đánh giá, phê duyệt cũng như có biện pháp kiểm soát an toàn, giảm thiểu các tác động của dioxin đối với con người trong quá trình thực hiện dự án tại sân bay Biên Hòa.
Sau buổi làm việc, hai bên đã chứng kiến lễ bàn giao mặt bằng dự án xử lý ô nhiễm dioxin tại khu vực sân bay Biên Hòa.